Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Việt Bắc, trong những ngày tới, trên địa bàn vùng núi sẽ xuất hiện rét đậm rét hại.
Nhiều đỉnh núi cao có khả năng xuất hiện băng tuyết.
Để chăm sóc và bảo vệ tốt cho sức khỏe của học sinh, giúp các em tham gia học tập một cách tốt nhất.
Ngành giáo dục tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo các đơn vị làm tốt công tác phòng chống rét bằng nhiều biện pháp cụ thể.
Trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học xã Cao Phạ có trên 700 em học sinh, trong đó có trên 500 em ở bán chú.
Hầu hết các em đều nằm trong hộ nghèo, điều kiện gia đình còn gặp nhiều khó khăn, thiếu thốn.
Vì vậy những ngày giá rét và không khí lạnh tăng cường, đơn vị trường đã chuẩn bị đầy đủ các điều kiện về chăn ấm.
Nước ấm và tăng thêm khẩu phần thức ăn để bảo đảm sức khỏe cho các em tham gia học tập.
Nhà trường còn ngừng các hoạt động ngoài trời cho các em trong những ngày giá rét.
Đóng các cửa sổ, chỉ đạo y tế học đường tăng cường đơn vị thuốc và khám sức khỏe thường xuyên cho các em.
Sinh trong những ngày giá rét này thì đơn vị nhà trường thì đã thực hiện một số cái nội dung. Thứ nhất là cũng là cấp phát bổ sung thêm chăn chiếu cho các cháu để cho đảm bảo về cái giữ ấm cho các cháu học sinh, là mỗi học sinh được một cái chăn. Cái thứ hai, nội dung.
đối với học sinh được một cái chăn

Hàng năm xã là địa phương thường xuyên hứng chịu.

Trong đó có các em học sinh của xã.
Để bảo đảm sức khỏe cho các em tham gia học tập đầy đủ và duy trì tỷ lệ học sinh ra lớp.
Xã thường xuyên chỉ đạo các ngành, đoàn thể.
Phối hợp với các đơn vị trường và từng thôn bản vận động các bậc phụ huynh.
Chủ động mặc ấm cho các em.

Học sinh khi nhiệt độ xuống thấp, đặc biệt là cho các em nghỉ học khi nhiệt độ giảm xuống dưới 10 độ C.
Cùng với đó thành lập các đoàn phối hợp với các xã kiểm tra công tác giữ ấm.
Tăng cường khẩu phần ăn và chăm sóc sức khỏe cho học sinh tại các trường.
Bảo đảm cho các em có một sức khỏe tốt nhất để tham gia học tập.
Và duy trì tỷ lệ thường xuyên chuyên cần trong mùa đông.